Bên hành lang Quốc hội, trao đổi với phóng viên về mục tiêu tăng trưởng kinh tế đạt 6,8% vào năm 2020 của chính phủ.
Các đại biểu cho rằng trước những diễn biến phức tạp của nền kinh tế trong và ngoài nước.
Để đạt được mục tiêu này, chính phủ cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách, hoàn thiện thể chế, khơi thông nguồn lực.
Tạo môi trường đầu tư kinh doanh thông thoáng, thuận lợi.
Các doanh nghiệp Việt Nam là vừa và nhỏ, mà so với các nước thì càng nhỏ hơn.
Cho nên là làm thế nào đó để tạo điều kiện cơ hội cho doanh nghiệp phát huy được vai trò trách nhiệm của mình.
Có cơ hội để tăng lợi nhuận, để nâng cao vai trò của doanh nghiệp.
Đồng thời cũng từ đó để mà góp phần thu lợi nhuận cho quốc gia.
Trong cái giá trị kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam chúng ta thì 70% đến từ khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Cho nên đây là yếu tố thiếu bền vững, bởi vì là nếu có những cái khủng hoảng tài chính hay suy thoái kinh tế xảy ra.
Thì dòng vốn này nó sẽ.
Chạy ngược, phải chủ động để mà làm sao phát triển cái thị trường trong nước.
Chúng ta hướng tới là chúng ta vận động là người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Nhưng chúng ta phải nâng bật lên là người Việt Nam thích dùng hàng Việt Nam.
Cho nên tôi nghĩ rằng là chính phủ cũng như doanh nghiệp trong nước cần phải quan tâm đến cái thị hiếu của người Việt Nam.
Để đáp ứng cái nhu cầu người Việt Nam, đó mới là đảm bảo cái tính bền vững.